Thưa quý vị, liên quan đến đường dây xuyên quốc gia chuyên cho vay lãi nặng qua ứng dụng di động, đòi nợ bằng ảnh nóng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã khởi tố bị can đối với 26 đối tượng.
Trong đó quyết định tạm giam 23 đối tượng, 3 đối tượng được cho tại ngoại cấm đi khỏi nơi cư trú do đang nuôi con nhỏ.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện tình trạng cho vay lãi qua app, đòi nợ dưới nhiều hình thức.
Như đe dọa khủng bố tinh thần con nợ và người thân bạn bè trong danh bạ của con nợ khiến dư luận rất bức xúc.
Người vay chỉ cần chụp ảnh chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân và thế chấp bằng danh bạ điện thoại.
Là có thể vay số tiền từ 2 triệu đồng cho đến 30 triệu đồng mà không cần gặp mặt hay là ký kết bất cứ một loại giấy vay nợ nào.
Qua phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội đã huy động trên 500 cán bộ chiến sĩ.
Xóa sổ toàn bộ 7 cơ sở của đường dây này thuộc địa bàn Hà Nội, Thái Nguyên và Vĩnh Phúc.
Cơ quan công an cũng đã đưa gần 300 đối tượng liên quan về trụ sở, phân loại, điều tra, xác minh làm rõ.
Toàn bộ số đối tượng được các đối tượng từ nước ngoài ủy quyền, giao việc và trả lương hàng tháng tại Việt Nam đều bị bắt giữ.
Nhiều đối tượng người nước ngoài cầm đầu đường dây này cũng đã bị bắt giữ.